Sáng ngày 3 tháng 7, Thành đoàn Cần Thơ phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Cần Thơ đã tổ chức lễ xuất quân học kỳ quân đội lần thứ 10 cho hơn 100 em có độ tuổi từ 10 đến 16 tuổi với chủ đề Tôi yêu Tổ quốc tôi.
Nhằm tạo sân chơi bổ ích, khơi dậy và giáo dục lòng yêu nước, lòng tự hào dân tộc, giúp các em yêu quý và tin tưởng vào truyền thống anh hùng của quân đội nhân dân Việt Nam.
Từ đó nâng cao trách nhiệm của thế hệ trẻ đối với xã hội, đồng thời các em cũng được tìm hiểu về chủ quyền biển đảo và tình hình xã hội trong giai đoạn hiện nay.
Đặc biệt, chương trình năm nay chú trọng tổ chức các lớp nâng cao kỹ năng sống cơ bản cho thanh thiếu niên, nhất là huấn luyện kỹ năng bảo vệ bản thân trong xã hội hiện đại.
Qua đó tạo môi trường học tập bổ ích thiết thực, góp phần định hướng cho các em về lối sống lành mạnh, giản dị, văn hóa, sống có trách nhiệm với bản thân, gia đình, là người con hiếu thảo, biết vâng lời cha mẹ và người có ích cho xã hội.